Tại Hà Nội, Quân ủy Trung ương Bộ Quốc phòng đã tổ chức lễ trao huân chương quân công hạng ba.
Tặng các đồng chí lãnh đạo Bộ Quốc phòng, Bộ Tổng tham mưu, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng chủ trì buổi lễ.
Phát biểu tại buổi lễ, Đại tướng Ngô Xuân Lịch nhấn mạnh đây là phần thưởng cao quý của Đảng, Nhà nước tặng các đồng chí.
Thể hiện sự tin tưởng, ghi nhận công lao của các đồng chí đối với Đảng, Nhà nước, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng.
Đại tướng bày tỏ tin tưởng các đồng chí sẽ tiếp tục nêu cao bản lĩnh, phát huy trí tuệ, đoàn kết, mẫu mực.
Không ngừng phấn đấu hoàn thiện, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.